Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Và tôn vinh doanh hiệu doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu tỉnh Hòa Bình lần thứ tư năm 2019.
Tỉnh Hòa Bình có trên 3.000 doanh nghiệp, 9 tháng đầu năm 2019 đã có 49 dự án đầu tư trong nước.
Được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký trên 3.800 tỷ đồng.
Hai dự án FDI với tổng vốn đăng ký trên 20,5 triệu đô la Mỹ.
Đến nay toàn tỉnh có 568 dự án, trong đó có 40 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Với tổng vốn đăng ký 583 triệu đô la Mỹ và 528 dự án trong nước với tổng vốn đầu tư đăng ký khoảng 69.000 tỷ đồng.
Các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh có gần 90 dự án đầu tư.
Trong đó có 50 dự án đã đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt có nhiều nhà đầu tư lớn đã nghiên cứu tìm hiểu, khảo sát thực hiện các thủ tục đầu tư dự án.
Vào những lĩnh vực có tiềm năng thế mạnh như nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ, du lịch.
Hứa hẹn sự phát triển mạnh mẽ về kinh tế xã hội của tỉnh trong tương lai gần.